Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc Chính phủ với địa phương.
Hội nghị có 4 nội dung, đó là tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công.
Xử lý vấn đề an sinh xã hội, bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Cùng dự tại đầu cầu Văn phòng Chính phủ có các Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình, Phạm Bình Minh, Vũ Đức Đam, Trịnh Đình Dũng.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch dự tại đầu cầu Bộ Quốc phòng, Đại tướng Tô Lâm dự tại đầu cầu Bộ Công an.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ dự tại đầu cầu thành phố Hà Nội, Bí thư Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh dự tại đầu cầu thành phố Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo các bộ ngành địa phương dự tại đầu cầu của cơ quan và địa phương.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ tình hình dịch COVID-19 đang để lại hậu quả lớn trong phạm vi toàn cầu.
Ảnh hưởng trực tiếp đến sản xuất sinh hoạt của nhân dân. Về nhiệm vụ phòng chống COVID-19 đã được lãnh đạo của Đảng.
Nhà nước, sự điều hành của Chính phủ, một tuần ba lần, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã nghe báo cáo để nghe quyết sách ở mức độ khác nhau.

chính phủ đã nghe báo cáo để nghe quyết sách ở mức độ khác nhau
phát biểu khai mạc hội nghị thủ tướng nguyễn xuân phúc nêu rõ tình hình dịch covid mười chín đang để lại hậu quả lớn trong phạm vi toàn cầu

phát biểu khai mạc hội nghị thủ tướng nguyễn xuân phúc nêu rõ tình hình dịch covid mười chín đang để lại hậu quả lớn trong phạm vi toàn cầu
Cao nhất có thể. Những chế tài đặt ra đối với các tổ chức cá nhân về chậm giải ngân vốn đầu tư công, thúc đẩy sản xuất kinh doanh, bình ổn giá thị trường và bảo đảm an sinh xã hội đã được các địa phương nêu ra và thảo luận.
Những biện pháp vực dậy nền kinh tế cụ thể trong từng ngành địa phương, từng khu vực doanh nghiệp cũng được đề cập một cách cụ thể, chủ động, tạo chuỗi giá trị mới được hình thành sau dịch.